Sau 6 ngày làm việc khẩn trương, nghiêm túc, chiều nay 12 tháng 10 tại thủ đô Hà Nội.
Hội nghị lần thứ 11 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã bế mạc.
Hoàn thành toàn bộ nội dung chương trình đề ra.
Ban chấp hành Trung ương đã nhất trí cao thông qua nghị quyết của hội nghị.
Thay mặt Bộ Chính trị, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã phát biểu bế mạc.
Khái quát lại những kết quả chủ yếu của hội nghị và nhấn mạnh thêm một số vấn đề.
Để thống nhất lãnh đạo chỉ đạo thực hiện trong thời gian tới.
Tại hội nghị này, Ban Chấp hành Trung ương cơ bản tán thành những nội dung.
Vấn đề được trình bày trong các dự thảo báo cáo, tờ trình.
Các dự thảo văn kiện đã chắt lọc, phản ánh được kết quả tổng kết 10 năm.
Thực hiện cương lĩnh bổ sung phát triển năm 2011 và chiến lược phát triển kinh tế xã hội.
Năm 2011 hai nghìn hai mươi, kiểm điểm đánh giá 5 năm thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Sát với thực tế và có nhiều phát hiện đề xuất mới.
đồng thời ban chấp hành trung ương cũng đã phát triển kinh tế xã hội
Mở cho nhiều ý kiến quan trọng.
Nhất là trên những vấn đề lớn và những vấn đề còn có ý kiến khác nhau.
các dự thảo văn kiện đã chất lọc phản ánh được kết quả tổng kết mười năm

năm hai nghìn mười một hai nghìn hai mươi kiểm điểm đánh giá năm năm thực hiện nghị quyết đại hội mười hai của đảng

Đất nước ta có nhiều thời cơ thuận lợi, song cũng đứng trước không ít khó khăn thách thức.
Đòi hỏi phải tiếp tục tăng cường hơn nữa công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị.
Thật sự trong sạch vững mạnh, phát huy ý chí, khát vọng, sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.
Kết hợp với sức mạnh thời đại, đẩy mạnh đổi mới sáng tạo, phát triển nhanh và bền vững đất nước.
Bảo vệ vững chắc Tổ quốc, giữ vững môi trường hòa bình, ổn định.
Ban Chấp hành Trung ương yêu cầu việc đánh giá kết quả 10 năm thực hiện cương lĩnh bổ sung phát.
triển năm hai nghìn mười một và chiến lược phát triển kinh tế xã hội năm hai nghìn mười một hai nghìn hai mươi
Cũng như 5 năm thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng từ năm 2016 đến năm hai nghìn hai mươi.
Nhìn lại 30 năm thực hiện cương lĩnh năm 1991 và 35 năm tiến hành công cuộc đổi mới.
Phải thực sự khách quan, cầu thị, nhìn thẳng vào sự thật, không phiến diện cực đoan.
35 năm đổi mới là một giai đoạn lịch sử quan trọng trong tiến trình phát triển của đất nước.
Đánh dấu sự trưởng thành về mọi mặt của Đảng, Nhà nước và nhân dân ta.
Đổi mới mang tầm vóc lịch sử và ý nghĩa cách mạng to lớn.
Là một quá trình cải biến sâu.
Sắc, toàn diện, triệt để, là sự nghiệp cách mạng của toàn Đảng, toàn dân ta.
Cương lĩnh năm 1991, bổ sung phát triển năm 2011, tiếp tục là ngọn cờ tư tưởng.
Ngọn cờ chiến đấu, ngọn cờ quy tụ, tập hợp, cổ vũ toàn Đảng, toàn dân ta.
Là nền tảng để Đảng ta tiếp tục phát triển hệ thống lý luận về chủ nghĩa xã hội và con.
Đường đi lên chủ nghĩa xã hội, hoàn thiện đường lối xây dựng, phát triển đất nước trong thời kỳ mới.
Kinh tế vĩ mô ổn định.
Và từng bước được tăng cường, sức cạnh tranh, tiềm lực và quy mô của nền kinh tế được nâng cao.
Công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng, xây dựng hệ thống chính trị, đặc biệt là công tác đấu tranh.
Phòng chống tham nhũng tiêu cực chuyển biến mạnh mẽ, quyết liệt, có bước đột phá và đạt nhiều.
Kết quả rõ rệt, được nhân dân hoan nghênh, đồng tình, tin tưởng và ủng hộ.
Trung ương đặc biệt nhấn mạnh.
Phát huy những thành quả và bài học kinh nghiệm đã có được trong nhiệm kỳ khóa 12, đẩy mạnh hơn.
Nữa công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng, đấu tranh phòng chống quan liêu, tham nhũng, lãng phí, tiêu cực.
Gắn với xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa và hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh.
Về mọi mặt, nâng cao năng lực lãnh đạo, cầm quyền của Đảng, hiệu lực hiệu quả quản lý của nhà nước.
Tiếp tục kiên trì, quyết liệt thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng Đảng.
Ngăn chặn và đẩy lùi tình trạng suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống trong Đảng.
Và trong xã hội. Giữ vững, kiên định bản chất cách mạng và vai trò tiên phong, gương mẫu của Đảng.
Của đội ngũ cán bộ, đảng viên, thực hiện nghiêm các nguyên tắc tổ chức xây dựng Đảng.
Tăng cường mối quan hệ máu thịt giữa Đảng với nhân dân, củng cố niềm tin của nhân dân đối với Đảng và nhà nước.
Đổi mới nâng cao chất lượng công tác xây dựng, ban hành và tổ chức thực hiện các nghị quyết của Đảng.
Luật pháp, chính sách của nhà nước, tăng cường công tác tổ chức và cán bộ, xây dựng tổ chức cơ.
Sở Đảng trong sạch vững mạnh, phát huy tính tiên phong gương mẫu, gần dân, sát dân của cán bộ.
Đảng viên, có cơ chế chính sách phát hiện, thu hút sử dụng nhân tài, khuyến khích động viên bảo vệ những.
Cán bộ năng động, sáng tạo, dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm và đồng thời xử lý nghiêm các trường.
Hợp vi phạm.
Về kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước năm 2019-2020, Ban Chấp hành Trung ương nhất trí cho rằng.
Trong 9 tháng đầu năm 2019, nhờ có sự nỗ lực phấn đấu của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân.
Kinh tế xã hội nước ta tiếp tục có những chuyển biến tích cực, toàn diện trên các lĩnh vực.
Trung ương khẳng định những kết quả thành tích đạt được trong năm 2019 đã tạo đà và động lực mới.
Khí thế mới cho việc hoàn thành các mục tiêu, nhiệm vụ đề ra cho năm hai nghìn hai mươi.
và năm năm hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Trung ương khẳng định những kết quả thành tích đạt được trong năm 2019 đã tạo đà và động lực mới.
Khí thế mới cho việc hoàn thành các mục tiêu nhiệm vụ đề ra cho năm 2020.
Và 5 năm 2016-2020. Tuy nhiên, Trung ương cũng chỉ rõ, bên cạnh những kết quả thành tích đã đạt được.
Kinh tế xã hội của đất nước vẫn đứng trước nhiều khó khăn thách thức, còn tiềm ẩn một số yếu tố có.
Thể tác động tiêu cực đến ổn định kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát, an ninh trật tự xã hội.
Tình hình trong nước, quốc tế và khu vực còn tiếp tục diễn biến nhanh chóng, phức tạp, khó lường. Do đó.
Chúng ta tuyệt nhiên không được chủ quan thỏa mãn với kết quả thành tích đã đạt được.
Tôi rất là nhiều lần nhắc cái này rồi.
Sang họp với chính phủ cũng nói rồi, không rất phấn khởi tự hào với thành tựu.
Nhưng tuyệt nhiên không ngủ quên trên vòng nguyệt quế.
Hội nghị lần thứ 11 Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã thành công tốt đẹp, góp phần kết thúc thắng lợi.
Năm 2019 để bước vào triển khai thực hiện mục tiêu, nhiệm vụ đề ra cho năm 2020 với quyết tâm cao và.
Khí thế mới. Tổng Bí thư, Chủ tịch nước mong muốn đồng bào, đồng chí, chiến sĩ cả nước chung sức đồng.
Long phát huy những kết quả thành tích đạt được trong năm 2019 và truyền thống đoàn kết, yêu nước của.
Dân tộc ta, thực hiện thật tốt các nghị quyết của Đảng và nghị quyết Hội nghị Trung ương lần này, tạo ra.
Khí thế mới, xung lực mới cho việc hoàn thành thắng lợi mục tiêu, nhiệm vụ Đại hội 12 đã đề ra. Đồng thời.
Tích cực chuẩn bị và tiến hành thành công Đại hội Đảng bộ các cấp và Đại hội toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.